Bệnh nhân trở về Hồng Kông sau chuyến du lịch Tây Ban Nha và Anh, được xét nghiệm sàng lọc tại cửa khẩu hôm 15 tháng 8.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm tái dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân được đưa đến bệnh viện và cách ly dù không có bất cứ biểu hiện nào.
Ca tái nhiễm này đang gây ra nhiều tranh cãi về thời gian duy trì kháng thể ở những người từng mắc COVID-19.
Lần mắc COVID-19 đầu tiên của bệnh nhân tái nhiễm được ghi nhận ở Hồng Kông, Trung Quốc là vào tháng 3.
Có triệu chứng sốt, ho, đau họng và đau đầu kéo dài 3 ngày nhưng đã hồi phục nhanh chóng.
Các nhà khoa học khẳng định đây là trường hợp tái nhiễm mà không phải virus vẫn ở trong cơ thể.
Nhiều người đặt ra câu hỏi liệu những trường hợp tái nhiễm như thế này có ảnh hưởng đến quá trình phát triển vaccine hay không?
Đặc biệt là khi COVID-19 có xu hướng bùng phát trở lại.
Qua đối chiếu trình tự gen virus, virus trong lần mắc đầu tiên của bệnh nhân có liên quan mật thiết.
Từ các biến thể virus được thu thập trong tháng 3 và tháng 4.
Trong khi biến thể virus trong lần nhiễm thứ hai của bệnh nhân liên quan các biến thể được thu thập trong tháng 7 và tháng 8.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, đã xuất hiện nhiều trường hợp nghi nhiễm bệnh lần hai.
Tuy nhiên, các nhà khoa học vẫn nghiêng về khả năng tái phát hơn là tái nhiễm.
Đối với trường hợp bệnh nhân tại Hồng Kông, các nhà khoa học Hồng Kông nhận thấy rằng.
Trình tự gen trong lần mắc bệnh thứ hai này khác với lần đầu tiên và giống với chủng virus lây lan ở châu Âu.
Khi tái nhiễm, người này không xuất hiện triệu chứng bệnh, các kháng thể bắt đầu giảm nhanh.
Không xuất hiện hoặc có triệu chứng nhẹ, nghĩa là bệnh nhân có kháng thể chống virus.
Nhưng kháng thể sẽ giảm rất nhanh, vì thế rất dễ tái mắc.
Vì vậy, mọi người cần phải được tiêm phòng giống như tiêm phòng cúm.
Tình trạng tái mắc không đáng lo ngại.
Qua các nghiên cứu, người từng nhiễm SARS-CoV-2 có đáp ứng được miễn dịch lâu dài.
Điều quan trọng nhất là ca tái nhiễm ở Hồng Kông không có triệu chứng trong lần mắc bệnh thứ hai.
Chứng tỏ hệ miễn dịch đã thành công chống lại virus.
Tình trạng tái nhiễm vẫn có thể xảy ra.
Song không có nghĩa rằng bệnh nhân sẽ chuyển biến nghiêm trọng.
Tuy nhiên, những trường hợp như bệnh nhân ở Hồng Kông vẫn lây truyền được virus cho cộng đồng.
Nếu tiếp tục có thêm các trường hợp khác được xác định.
Thì điều quan trọng là phải làm các xét nghiệm rộng rãi để hiểu về các rủi ro.
Vaccine nhìn chung vẫn cung cấp khả năng miễn dịch kéo dài.
Lâu hơn so với khả năng miễn dịch tự nhiên sau nhiễm bệnh.
Hơn nữa, trường hợp tái nhiễm này cho thấy phản ứng miễn dịch đang hoạt động chính xác như mong đợi.
Gần như ngay từ đầu đại dịch, giới khoa học đánh giá khả năng bảo vệ miễn dịch.
Chỉ có thể kéo dài từ 4 đến 6 tháng.
Ở những người bị nhiễm COVID-19 dạng nhẹ, nếu tình trạng tái nhiễm xảy ra thường xuyên.
Viễn cảnh miễn dịch cộng đồng sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Đây vốn được coi là kịch bản không mấy lý tưởng.
Thụy Điển vừa phát hiện
700 ca cho kết quả dương tính sai do bộ xét nghiệm bị lỗi.
Được biết là các bộ xét nghiệm PCR này là do một công ty ở Trung Quốc sản xuất.
Và đã được phân phối trên khắp thế giới.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cơ quan Y tế Cộng đồng Thụy Điển cho biết.
Có khoảng 3.700 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 là kết quả sai do bộ xét nghiệm bị lỗi.
Và hai phòng thí nghiệm đã phát hiện lỗi này trong các cuộc kiểm tra chất lượng thường lệ.
Theo cơ quan này, các bộ xét nghiệm PCR này do công ty.
BGI Genomics ở Trung Quốc sản xuất và đã được phân phối trên khắp thế giới.
Tại Thụy Điển, các bộ xét nghiệm này được người dân sử dụng xét nghiệm tại nhà.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến nay.
YouTube thông báo trong quý 2 năm nay.
Có 11,4 triệu video bị gỡ khỏi nền tảng chia sẻ video trực tuyến này.
Tăng gần gấp đôi so với quý trước đó.
Lý do là YouTube sử dụng phần mềm lọc nội dung.
Trong bối cảnh nhân viên tạm nghỉ làm do dịch bệnh COVID-19.
Báo cáo của YouTube nêu cụ thể.
Khoảng 1 phần 3 các video bị gỡ bỏ trong quý 2.
Là do có nội dung gây hại đối với sự an toàn của trẻ nhỏ.
Video bị gỡ bỏ, vi phạm các quy định về chống thư giác.
Hoặc có nội dung gây hiểu lầm.
Một tòa án ở thành phố California, Mỹ ngày 25 tháng 8.
Đã từ chối đề nghị của hãng phát triển trò chơi điện tử Epic Games.
Nhằm yêu cầu tập đoàn công nghệ Apple khôi phục trò chơi điện tử Fortnite nổi tiếng.
Trên kho ứng dụng App Store.
Cụ thể là việc Fortnite bị Apple loại khỏi App Store.
Là do chính hãng Epic Games tự gây ra.
Thẩm phán phiên tòa cũng đề xuất rằng để có thể khôi phục vị trí của Fortnite.
Trên App Store, Epic Games chỉ cần thực hiện bước đi đơn giản là tắt mã.
Mà hãng này đã cài trong ứng dụng Fortnite nhằm lách qua hệ thống thanh toán của Apple.
Hãng Epic Games đã từ chối bình luận về phán quyết trên.
Từ ngày hôm nay 26 tháng 8, hầu hết trường học tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Và khu vực phụ cận sẽ bị đóng cửa, học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Đây là biện pháp mới nhất trong một loạt các biện pháp phòng ngừa.
Nhằm ngăn chặn sự bùng phát trở lại của các trường hợp mắc COVID-19 tại Hàn Quốc.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc đã báo cáo 280 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 mới.
Tính đến nửa đêm ngày 24 tháng 8, nâng tổng số ca mắc trên cả nước lên gần 18.000 người.
Với 310 bệnh nhân tử vong. Hầu hết ca bệnh mới tập trung ở khu vực đông dân cư tại thủ đô Seoul.
Các cơ quan y tế cho biết quốc gia này đang trên bờ vực bùng phát dịch trên toàn quốc.
Và do đó tăng cường các biện pháp giãn cách xã hội.
Tất cả học sinh, ngoại trừ học sinh trung học, ở các thành phố Seoul, Incheon và Gyeonggi.
Sẽ chuyển sang học trực tuyến hoàn toàn từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 11 tháng 9 tới đây.
Sau đó chúng tôi sẽ căn cứ vào diễn biến dịch bệnh để cân nhắc các điều chỉnh phù hợp.
Học kỳ mùa xuân đã bị hoãn nhiều lần kể từ tháng 3.
Tuy nhiên, do số ca nhiễm virus hàng ngày giảm mạnh kể từ đỉnh dịch trong tháng 2.
Hầu hết trường học của Hàn Quốc đã mở cửa trở lại trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 5.
Đến ngày 1 tháng 6. Trong 2 tuần qua, ít nhất 150 học sinh.
Và 43 nhân viên trường học đã có kết quả dương tính tại thủ đô Seoul.
Tình hình có những diễn biến phức tạp với sự gia tăng mạnh các ca nhiễm.
Và lây lan nhanh trên diện rộng kể từ tháng 8.
Nguy cơ cao đe dọa học sinh và các giáo viên.
Do đó các trường học không phải là ngoại lệ trong tình huống nguy cấp hiện nay.
Ngày 24 tháng 8, Seoul lần đầu tiên áp đặt lệnh đeo khẩu trang ở cả những nơi công cộng.
Trong nhà và ngoài trời, đồng thời ra lệnh đóng cửa nhà thờ, câu lạc bộ đêm.
Quán karaoke và.
Các địa điểm có nguy cơ cao khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.